Sáng nay ngày 27 tháng 1, Sở Y tế Khánh Hòa xác nhận trên địa bàn có một ca bệnh tử vong do cúm và dương tính với một chủng của virus corona.
Tuy nhiên, chủng virus này không phải là chủng virus mới đang hoạt động tại Trung Quốc.
Bệnh nhân tử vong là một cháu bé 10 tuổi.
Theo đó, vào khoảng 23 h ngày 8 tháng 1, cháu bé nhập viện Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa.
Đến 12 h 5 phút ngày chín tháng 1, bé Hát tử vong.
Ngay sau khi cháu bé tử vong, mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật gửi sang Viện Pasteur Nha Trang để kiểm tra.
Kết quả cho thấy cháu Hát dương tính với virus corona chủng NL63 và không thuộc chủng virus biến thể đang hoành hành tại Trung Quốc.
Ngoài ra, Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa đang cách ly 8 bệnh nhân để xét nghiệm virus corona.
Trong đó có 4 người Việt Nam, còn lại là du khách Trung Quốc.
Những ca bệnh này đang chờ kết quả xét nghiệm virus corona từ Viện Pasteur Nha Trang.